Mỗi năm có khoảng 4,3 triệu người thiệt mạng vì ô nhiễm không khí trong nhà.
Nơi họ dành tới 90% thời gian sinh sống.
Cùng với đó là sự suy giảm đa dạng văn hóa trong kiến trúc.
Việc phát triển nhanh chóng các kiến trúc công nghiệp.
Không đi kèm với bản sắc văn hóa và không gian công cộng cho người dân.
Đó là những vấn đề đã được đặt ra tại sự kiện Công trình cho tất cả.
Con người, văn hóa, môi trường được tổ chức trong tuần qua.
Tuần lễ công trình cho tất cả, con người, văn hóa, môi trường là sáng kiến của mạng lưới hiệu quả năng lượng Việt Nam.
Được hỗ trợ bởi Viện Goethe, đồng tổ chức bởi Tổ chức Giáo dục Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO.
Cùng với sự tham gia của các doanh nghiệp tiên phong trong lĩnh vực kiến trúc, phát triển dự án.
Cung cấp vật liệu và công nghệ thân thiện với môi trường.
Chương trình được kỳ vọng sẽ đem lại những góc nhìn mới trong mối quan hệ giữa con người với môi trường và văn hóa.
Tất cả con người, văn hóa và môi trường hướng đến việc thúc đẩy một môi trường xây dựng bền vững.
Với ba trọng tâm chính đó là một môi trường sống an lành, có lợi cho sức khỏe cho người sử dụng.
Đồng thời tôn vinh các giá trị văn hóa bản địa và trong đó là tối ưu giảm thiểu những cái vấn đề về phát thải.
Cũng như là tác động đến môi trường.
Từ cái chương trình.
Chương trình gồm chuỗi hoạt động triển lãm trưng bày, hội thảo, chiếu phim, tọa đàm nhằm chia sẻ các dự án trình diễn điển hình.
Giải pháp, sáng kiến kỹ thuật trong và ngoài nước, đặc biệt phù hợp với khí hậu và thị trường xây dựng Việt Nam.
Hướng tới thúc đẩy môi trường xây dựng bền vững, mục tiêu bảo đảm tiện nghi cho con người.
Tôn vinh văn hóa bản địa và thân thiện với môi trường.
Điểm nhấn của tuần lễ công trình cho tất cả con người văn hóa môi trường.
Đó là sự tham gia của tất cả các bên đại diện tiêu biểu trong ngành xây dựng.
Từ các đơn vị thiết kế kiến trúc, xây dựng, các đơn vị kỹ thuật, các công ty tư vấn.
Thì đây là cái cách tiếp cận bao trùm và đầy đủ để đưa đến đảm bảo cho một cái công trình đạt được các cái tiêu chí trọng tâm.
Các công trình được giới thiệu ứng dụng giải pháp kiến trúc sinh thái công nghệ thấp.
Tận dụng vật liệu xây dựng công nghệ tuần hoàn như vật liệu carbon thấp, hướng tới yếu tố bền vững.
Ví dụ như nhà áo tơi ở Hội An.
Thì mặt đứng và mặt mái của nó đều có 5 lớp, cách nhiệt tốt và chắn bức xạ của cái vùng Hội An, nắng nắng mưa nhiều.
Còn ở Huế thì là bọn em có một cái bể thu mưa rất lớn. Tổng cái số lượng bể thu mưa ấy nó là 500 mét khối.
Và nó có thể trữ mưa để sử dụng cho toàn bộ các cái căn homestay của cái dự án đó.
Tại tuần lễ cũng diễn ra hội thảo về áp dụng giải pháp năng lượng tái tạo.
Với giá thành phải chăng.
Việc kết hợp giữa tự nhiên.
Và môi trường là xu hướng tiếp cận mà các đơn vị kiến trúc có thể bảo đảm.
Tiện nghi cho người sử dụng và hạn chế phát thải ra môi trường.
Việc chia sẻ các công trình thực hành tốt còn hướng tới phát triển cộng đồng bền vững.
Ngoài việc là chúng tôi muốn đưa những cái cách tiếp cận thiết kế của công trình.
Thì chúng tôi còn muốn là lan tỏa những cái thông điệp về việc sử dụng vật liệu.
Về việc là kết hợp giữa môi trường với công trình để chia sẻ với cộng đồng.
Và để hướng tới một cộng đồng phát triển kiến trúc tốt hơn.
Qua cái tuần lễ này thì đơn vị chúng tôi mong muốn là mọi người nhìn nhận một chút về cái truyền thống.
Thực ra bây giờ có hai xu hướng truyền thống.
Một là mọi người nghĩ là nó cái gì đó lạc hậu.
Hoặc có những người thì lại rất muốn quay về truyền thống nhưng mà sử dụng cách thức tương tự như ngày xưa.
Nhưng mà chúng tôi nghĩ là nó sẽ có điểm kết hợp, bởi vì nếu như ở thời đại này, những người ngày xưa.
Với công nghệ tốt như bây giờ họ cũng sẽ sử dụng công nghệ đó thôi.
Thì không có lý gì chúng ta không sử dụng công nghệ mới.
Nhưng mà vì truyền thống là gốc gác nên là chúng ta vẫn phải giữ lại những cái điểm đặc trưng của nó.
Chỉ là những điểm đặc trưng.
Theo thống kê, 36% tổng năng lượng tiêu thụ và 39% tổng phát thải CO2 trên toàn cầu.
Được tạo ra bởi các hoạt động xây dựng và vận hành các công trình.
Chương trình được kỳ vọng góp phần thay đổi nhận thức về trách nhiệm của doanh nghiệp xây dựng.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu, ô nhiễm môi trường và hành động cụ thể giảm phát thải, tiêu thụ năng lượng trong tương lai.